Tin bão khẩn cấp cơn bão số 9.
Vào hồi 10 giờ sáng ngày hôm nay thì vị trí tâm bão ở vào khoảng 9,7 độ Vĩ Bắc, 109 độ Kinh Đông.
Cách đảo Phú Quý khoảng 100 km, cách Phan Thiết khoảng 180 km, cách Vũng Tàu khoảng 230 km, cách Bến Tre 270 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 đến cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 150 km.
Bán kính gió mạnh cấp 10, giật cấp 12, khoảng 50 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km.
Đến 22 h ngày 24 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,1 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Bến Tre.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 100 km.
Bán kính gió mạnh cấp 10, giật cấp 12, khoảng 50 km tính từ tâm bão.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km.
Và đi vào đất liền các tỉnh từ Bình Thuận đến Bến Tre với cường độ mạnh cấp 7, cấp 8.
Sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 10 giờ ngày mai ngày 25 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,5 độ Vĩ Bắc, 106,3 độ Kinh Đông.
Trên đất liền Nam Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6 từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của bão số 9, ở Phú Quý có gió giật mạnh cấp 8.
Nha Trang có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Khu vực ven biển Nam Trung Bộ đã có mưa to từ 50 đến 80 mm trên 12 giờ.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới gió mạnh cấp 6 trở lên.
Từ vĩ tuyến 8,5 đến 12,5 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 112 độ Kinh Đông.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới.
di chuyển chủ yếu theo hướng tây gió mạnh cấp sáu giật cấp bảy khu vực ven biển nam trung bộ
Thành một vùng áp thấp.
Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 9 trong ngày hôm qua và sáng ngày hôm nay.
Các địa phương Nam Trung Bộ đã có những chuẩn bị nhằm ứng phó với cơn bão này.
Các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang, Bến Tre đã có lệnh cấm biển.
Các địa phương trong vùng ảnh hưởng cũng đã rà soát, sẵn sàng triển khai các phương án di rời, sơ tán người dân.
Hoàn thành trước 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Tỉnh Bình Thuận, đến thời điểm này đã có 5 hồ tích đủ nước và vượt thiết kế.
Tuy nhiên, dự báo bão số 9 có thể gây mưa lớn kéo dài.
Nên việc xả điều tiết hay trữ nước để đảm bảo sản xuất đã được tính toán kỹ càng.
Tại tỉnh Ninh Thuận là địa phương ít xảy ra bão.
Do đó người dân có thể có tâm lý chủ quan.
Vì vậy, chính quyền các địa phương cần bám sát địa bàn, tăng cường tuyên truyền, vận động người dân.
Kêu gọi tàu thuyền sớm vào nơi neo đậu an toàn, không để ngư dân đánh bắt hay ở lại trên lồng bè.
Trong chiều qua tại tỉnh Phú Yên cũng đã lên kế hoạch di rời hàng trăm hộ dân.
Song song đó, đối với lồng bè tiến hành gia cố, hạ lồng nuôi để tránh sóng gió.
Đối với các tàu cá trên biển liên lạc, hướng dẫn tìm cách trú tránh an toàn.
Trực ban Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên cũng đã trực tiếp thông tin đến 237 tàu thuyền của tỉnh.
Đang đánh bắt trên biển tìm nơi neo đậu tránh trú an toàn.
Các tàu này phần lớn đã tìm được nơi neo đậu ổn định.
Tại khu vực quần đảo Trường Sa, Khánh Hòa và đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, lực lượng chức năng cũng đã kiểm tra bố trí lực lượng ứng trực.
Kiểm soát tại khu vực giao thông bị ngập, bến đò để hướng dẫn đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Chính quyền các địa phương ven sông Đồng Nai, sông La Ngà.
Chủ động kiểm tra vùng trũng thấp, ven sông thường bị ngập úng, sạt lở.
Chủ động kế hoạch di rời dân đến vùng an toàn.
Trước dự báo cơn bão số 9 đổ bộ vào khu vực Đông Nam Bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã triển khai phương án sơ tán hơn 500.000 dân để đảm bảo an toàn cho người dân.
Lệnh cấm tàu thuyền xuất bến hoạt động trên biển, ven biển cũng đã được ban bố.
Và có hiệu lực kể từ 13 h ngày 23 tháng 11 cho đến khi có lệnh mới.
Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng yêu cầu tất cả các trường học ngưng giảng dạy từ trưa nay.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh và giáo viên.
Thưa quý vị và các bạn, đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận được dự báo nằm trong tâm bão đi qua.
Do vậy, công tác chuẩn bị ứng phó đang được tập trung cao độ.
Hiện chúng tôi đã kết nối được điện thoại với Thượng tá Trương Văn Đo là Phó trưởng Công an huyện Phú Quý.
Đồng chí Đo hiện đang cùng đoàn công tác của công an huyện xuống các điểm sung yếu.
Để cùng người dân ứng trực chuẩn bị ứng phó với cơn bão.
Xin chào đồng chí, xin đồng chí hãy cho biết tình hình diễn biến thời tiết hiện nay tại huyện đảo Phú Quý như thế nào ạ? Hiện nay thì tình hình thời tiết ở huyện đảo Phú Quý thì gió khoảng cấp 5, thỉnh thoảng có mưa. Vừa Hiệp ơi. Thời tiết ở đảo từ ngày 16 giờ ngày hôm qua đến 11 giờ hôm nay thì gió chủ yếu là trung bình là cấp 5, có lúc giật cấp 8. Lượng mưa đo được là 80,9 mm. Vâng.
Dự báo là huyện đảo Phú Quý sẽ nằm trong tâm bão.
Như vậy địa phương đã có những sự chuẩn bị gì khi cơn bão đổ bộ vào?
Vâng. Khi có cái thông tin là dự báo bão số 9 sẽ đến Phú Quý thì trước tiên thì ban chỉ đạo phòng chống lụt bão.
Ở huyện đã tiến hành họp.
Và phân công lực lượng xuống địa bàn.
Các đồng chí lãnh đạo huyện là được phân công trực tiếp xuống các xã để chỉ đạo việc chống bão.
Và các lực lượng vũ trang và toàn bộ các cơ quan đơn vị đóng chân trên địa bàn huyện.
Thì được chỉ đạo là thường trực 100% để giúp dân khắc phục phòng chống cơn bão số 9.
Thì hiện nay á thì đã vận động kêu gọi tất cả 100% các tàu thuyền đánh bắt xa bờ.
Cũng như gần bờ về nơi tránh trú an toàn.
Di dời những người dân ở những nơi xung yếu về nơi trú tránh bão an toàn.
Các lồng bè nuôi cá thì áp dụng cái biện pháp buộc trần, áp dụng các biện pháp an toàn, đưa cá vào bờ bớt để đảm bảo tránh giảm bớt thiệt hại. Các cơ quan, trường học cũng như nhà dân thì tổ chức là đè mái tôn và học sinh đã được nghỉ học từ chiều ngày 23 tháng 11 2018. Các phương tiện vận tải thì được huy động tối đa để có thể ứng cứu khi có tình.
Huống xấu xảy ra. Các cành cây cũng được cắt tỉa bớt để đảm bảo an toàn khi mà bão tới, tránh bị cây bị ngã. Nói chung với phương châm 4 tại chỗ thì lãnh đạo huyện đã chỉ.
các cơ quan trường học cũng như nhà do thì tổ chức là bề mái to
và học sinh đã được nghỉ học từ chiều hai mươi ba tháng mười một hai nghìn mười tám